Để xây dựng văn hóa ứng xử đúng mực, văn minh tại nơi công cộng, Hà Nội đã triển khai nhiều hoạt động mô hình hiệu quả được người dân hưởng ứng.
Môi trường văn hóa đã góp phần làm cho cuộc sống của người dân ngày một tốt hơn.
Dưới bàn tay chăm sóc của các hội viên Hội Phụ nữ huyện Ứng Hòa, những tuyến đường này bốn mùa tươi sắc.
Chung tay xây dựng nông thôn mới, hơn 2 năm qua, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Hà Nội đã xây dựng được trên 1.100 đoạn đường, tuyến phố nở hoa.
Trên 6 chi hội đã có đường hoa.
Và từ khi mà phát động đường hoa ở các chi hội thì các chị em rất là tích cực tham gia và có đường hoa thì nhân dân cũng ủng hộ rất nhiều.
Mô hình quy tắc ứng xử, di tích lịch sử văn hóa, điểm đến an toàn hấp dẫn đang được nhân rộng trên toàn thành phố.
Nhằm cụ thể hóa.
Việc đưa quy tắc ứng xử nơi công cộng đi sâu vào cuộc sống.
Nét đẹp văn hóa của nhân dân và du khách khi đến các điểm di tích, cơ sở tín ngưỡng tôn giáo và nơi thờ tự được gìn giữ.
Khách họ mang mặc không được trang nghiêm thì chúng tôi có hỗ trợ để cho họ có những cái khoác ở bên ngoài để khi mà vào chiêm bái trang nghiêm và trang trọng hơn.
Sau hơn 8 năm triển khai, quy tắc ứng xử nơi công cộng trên địa bàn thành phố gắn với xây dựng.
Người Hà Nội thanh lịch văn minh đã mang đến những đổi thay rõ nét trong nếp sống của người dân thủ đô.
Từ cái chỗ mà bà con đồng tình ủng hộ như thế này thì bây giờ nó thành nề nếp rất là thường xuyên vào sáng thứ bảy hàng tuần.
Đều có vệ sinh xanh sạch đẹp và chỉnh trang lại ngõ phố.
Từng ngày, mỗi người dân thêm nhận thức được trách nhiệm của mình, làm sao để Hà Nội đẹp hơn, Hà Nội đáng sống từ những góc nhỏ bình yên và giản dị.
Như thế này.
Thưa quý vị, trong kế hoạch quản lý chất lượng môi trường không khí thành phố Hà Nội đến năm 2030, định hướng đến năm 2050.
Đại diện Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội cho biết, thành phố sẽ triển khai nhiều giải pháp để cải thiện chất lượng môi trường không khí.
Trong đó sẽ phun nước rửa đường trở lại.
Xác định giao thông là nguyên nhân lớn gây ô nhiễm không khí, thành phố sẽ triển khai quyết liệt nhiều giải pháp để giảm thiểu ô nhiễm từ nguồn này như xây dựng kế hoạch phát triển giao thông công cộng sử dụng điện năng lượng xanh, phát triển giao thông phi cơ giới, có biện pháp nhằm thu hồi, loại bỏ phương tiện cũ nát lạc hậu, xây dựng các cơ chế chính sách về kiểm định, kiểm soát khí thải từ phương tiện cơ giới đang lưu hành, đặc biệt là.
Thành phố sẽ tổ chức và duy trì thường xuyên hoạt động phun.
Rửa đường tại các trục tuyến giao thông chính của các khu vực nội thị, đông dân cư để hạn chế bụi phát tán, đặc biệt trong điều kiện thời tiết.
Hành khô gió lặng.
Theo đánh giá của Thành ủy Cần Thơ, thành phố vẫn chưa thực sự chuẩn bị lao động tốt để đáp ứng các thị trường lao động nước ngoài.
Vì vậy, ngành lao động thương binh và xã hội cần phối hợp chặt chẽ với các trường học địa phương.
Các tổ chức để nâng cao chất lượng đào tạo, bám sát nhu cầu thị trường.
Cung cấp đầy đủ thông tin chính sách để người lao động biết và tham gia thị trường lao động nước ngoài.
trong ba tháng đầu năm hai nghìn hai mươi

Bốn lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng tại các thị trường Nhật Bản, Đài Loan, Hàn Quốc.
Và các thị trường khác đạt 47,6% so với kế hoạch.
Tuy nhiên, công tác xuất khẩu lao động gặp khó khăn.
Chủ yếu là do các nguyên nhân như tài sản thế chấp của người lao động hạn hẹp.
Người lao động thiếu trình độ ngoại ngữ, số lượng lao động có trình độ tay nghề cao.
Và kỹ năng chuyên môn đáp ứng yêu cầu của thị trường lao động nước ngoài còn thấp.
Việc xuất khẩu lao động đi làm việc ở nước ngoài cần có chủ trương.
Mục đích rõ ràng là giúp người lao động cải thiện cuộc sống kinh tế gia đình.
Và góp phần xây dựng thành phố sau khi trở về.
Các ngành các cấp hỗ trợ người lao động cần có chương trình liên kết xuất khẩu lao động hiệu quả.
Xem doanh nghiệp là cánh tay nối dài để phát triển.
Hơn một tháng nay, bà con ngư dân ở huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã liên tiếp trúng mực đầu mùa.
Với sản lượng khá cao, giá cả ổn định.
Đây là tín hiệu vui để ngư dân tiếp tục vươn khơi, bám biển, nâng cao thu nhập.
Tại cảng cá Xuân Hội, từ 3 giờ chiều mỗi ngày, hàng chục tàu thuyền sau một ngày vươn khơi liên tiếp.
Nối đuôi nhau cập bến neo đậu.
Những khay mực tươi ngon đánh bắt trong ngày được vận chuyển lên bờ trong niềm phấn khởi của bà con ngư dân.
Theo bà con ngư dân, mùa mực chính vụ thường bắt đầu từ tháng 4 đến tháng 8.
Nhưng năm nay được mùa sớm hơn khoảng một tháng.
Từ 2 giờ đêm là xuất phát chạy ra đến đảo Mắt.
Khu vực đảo Mắt, trong đảo Mắt do là thường thường sản xuất thì với tinh thần là và đánh bắt thì khoảng một tháng nay thì trung bình là một ngày có 3 yến có, 2 yến có, so con mực thì cũng kiếm ăn được. Thì.
Và người dân lao động thì cũng có phấn khởi.
Mực sau khi đánh bắt được chia thành nhiều loại theo kích cỡ và có giá bán khác nhau.
Loại mực ống lớn nhất hiện có giá khoảng 350 đồng một kg và nhỏ nhất là 100 đồng một kg.
Nhờ vậy đã mang lại thu nhập khá ổn cho chủ thuyền và các lao động làm thuê.
Sau khi trừ chi phí, thu nhập bình quân của chủ thuyền từ 1,5 đến 2 triệu một ngày. Năm nay thì có con mực.
Mà sản lượng đầu mùa thì trước mắt thì cũng thấy cũng có bội thu hơn là các năm khác.
Trước mắt thì hiện tại đến bây giờ thì một thuyền về là trong ngày là 30 đến 40 cân, có ngày 50 cân.
Hiện nay bắt đầu vào mùa du lịch biển, nhu cầu tiêu thụ hải sản tăng cao nên việc xuất bán mực tương đối thuận lợi.
Sau khi cập cảng, hầu hết mực đã được thương lái đến tận nơi thu mua.
Mỗi ngày mà nhiều nhất thì được khoảng 3-4 yến.
Mà không có chi thì vay yên.
Còn về tôi bán lẻ cho người ăn hoặc là các cái nhà hàng nhỏ, tùy dòng mực để phân bố.
Hiện mỗi ngày tại huyện Nghi Xuân có hàng trăm tàu thuyền của ngư dân ra khơi đánh bắt thủy hải sản.
Cùng với mực, các loại hải sản khác cũng cho sản lượng đánh bắt tương đối dồi dào nên đã tạo thêm động lực cho ngư dân tiếp tục vươn khơi bám biển.